các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ Quảng Văn Choi.
Chú tỉnh Phong Sa Lì, Lào, đang tàng trữ 30 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 50 g heroin cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới trú cùng bản.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam, giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính.
Khi Choi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Trà.
Vinh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ được đối tượng cướp tài sản của người chạy xe ôm tại thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Thê, 24 tuổi, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 7, khi nạn nhân đang đứng chờ khách.
Thì Thê yêu cầu trở đến công ty điện gió Trung Nam tại ấp Bào Sen, xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải.
Khi tới đoạn đường vắng, Thê dùng hung khí tấn công nạn nhân rồi cướp xe máy tẩu thoát.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu với vết thương nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Sau đó tập trung điều tra và đã bắt giữ được thủ phạm sau hơn 5 ngày xảy ra vụ việc.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Quốc Toàn.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Giờ ngày 18 tháng 7, người đàn ông sinh năm 1962 đang đứng bán xăng.
Tại cửa hàng xăng dầu số 34 trên đường Nguyễn Thị Thập, phường 5, thành phố Mỹ Tho.
Thì đối tượng Toàn đi xe máy đến và dùng dao khống chế đe dọa người bán xăng đưa 47 triệu đồng.
Gây án xong đối tượng lên xe bỏ đi nhưng đã bị nạn.
Nhân cầm thanh kim loại đập vào gáy, Toàn quay lại dùng dao đâm vào lưng người bán xăng rồi tẩu thoát.
Vào chiều cùng ngày, đối tượng đã bị bắt giữ khi cố thủ trong một quán cà phê trên đường Nguyễn Thị Thập.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng có biểu hiện ngáo đá.
Cùng ngày, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang củng cố hồ sơ xử lý đối với một cơ sở massage.
Ở khu phố Thạnh Hòa B, An Thạnh, thành phố Thuận An do có nữ nhân viên thoát y phục vụ khách.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại một số phòng của cơ sở này có các nhân viên nữ.
Thoát y phục vụ khách đến sử dụng dịch vụ massage.
Làm việc với cơ quan chức năng, đại diện cơ sở chưa xuất trình được giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Không xuất trình được hợp đồng lao động của 11 nhân viên đang làm việc tại đây.
Công an thành phố Thuận An đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba nhân viên về hành vi khiêu dâm.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý đối với cơ sở này theo đúng quy định.
Kiểm tra nhiều điểm sửa xe tại thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện 11 cơ sở kinh doanh linh kiện không rõ nguồn gốc.
Và có dấu hiệu độ chế xe trái phép.
Lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác kiểm tra bất ngờ nhiều điểm sửa xe và kinh doanh phụ tùng linh kiện xe mô tô, xe máy.
Tại các quận 1, 10, 11, 12, Tân Phú, Gò Vấp, Phú Nhuận và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra phát hiện 11 cơ sở có dấu hiệu kinh doanh thêm các dịch vụ, thay đổi các đặc tính của xe, độ xe.
Là những chiếc xe mô tô được thay đổi kết cấu, dùng vào mục đích đua xe tạo tiếng ồn lớn.
Hầu hết các chủ cơ sở đều không xuất trình được giấy.
Tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ các mặt hàng trong cửa hàng.
Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ bàn giao cho công an địa phương tạm giữ tang vật xử lý theo quy định.